Khu nhà trọ này mới chỉ có một bình chữa cháy mini.
Nếu sự cố xảy ra sẽ khó có thể đáp ứng được nhu cầu phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Tổ kiểm tra cũng đã nhắc nhở và yêu cầu chủ nhà trọ phải lập tức khắc phục.
Trong thời điểm này, công an 24 trên 24 xã thị trấn của huyện Đông Anh.
Đã và đang đẩy mạnh triển khai kiểm tra tất cả đến 100% các cơ sở.
Cơ sở kinh doanh này và các hộ gia đình kết hợp kinh doanh.
Đối với xã Kim Trung này là khoảng độ tầm 1.500.
Trong 2 tháng thì cũng đã lên làm lịch cụ thể từng tuần, từng ngày.
Để giao chỉ tiêu cho các tổ đi kiểm tra.
Sẽ đạt cái con số như vậy.
Nếu như phát sinh thêm thì ngoài cái kế hoạch này 2 tháng.
Thì công an xã tiếp tục kiểm tra, kiểm tra bao giờ hết, không bỏ sót hộ nào.
Tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã tới từng doanh nghiệp.
Kiểm tra các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy đối với cơ sở.
Ra soát kiến nghị khắc phục các tồn tại.
Vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó làm rõ các tồn tại vi phạm.
Trong quá trình đầu tư xây dựng dự án, công trình, hoạt động của cơ sở.
Cả cơ quan phòng cháy chữa cháy, cả doanh nghiệp.
Cũng đánh giá được cái mức độ tuân thủ phòng cháy chữa cháy của doanh nghiệp.
Qua đấy thì nếu như mà chúng tôi qua công tác thanh kiểm tra.
Mà chúng tôi có những cái sơ suất, những cái lỗi vi phạm nào thì chúng tôi.
Đấy là cơ hội để chúng tôi có thể sửa chữa, khắc phục.
Những cái sai sót trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Để giảm thiểu những rủi ro có thể xảy ra.
Trong 2 tuần kiểm tra rà soát từ 15 tháng 10 đến nay.
Tổng lượt kiểm tra các cơ sở trên địa bàn huyện Đông Anh là 456 lượt.
Xử phạt số tiền lên đến gần 500 triệu đồng.
Tạm đình chỉ, đình chỉ 9 trường hợp vi phạm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Với cái chiến dịch tổng kiểm tra này thì.
Với kỳ vọng của Bộ Công an.
Cũng như của.
Lực lượng phòng cháy cháy là trước mắt.
Sẽ tạo ra cái bức tranh toàn cảnh về công tác phòng cháy hiện nay.
Đó là thực trạng công tác phòng cháy hiện nay như thế nào.
Qua cái việc thực trạng này đánh giá được cái vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Và những cái mà tiêu chuẩn phòng cháy cháy có thể quá cao.
Chúng ta có thể đề xuất là sửa đổi, bổ sung một số gì đấy.
Để cho phù hợp với tình thực tiễn.
Thứ hai là qua quá trình tổng kiểm tra này.
Đưa vào cái diện mà quản lý phòng cháy cháy.
Để làm sao để tránh trường hợp này xảy ra.
Cháy nổ và có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe của người dân.
Việc quan trọng nhất đó là làm sao ngăn ngừa được cái thiệt hại về con người.
Qua tổng kiểm tra rà soát, lực lượng chức năng tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao ý thức kỹ năng của người dân.
Và mở các lớp tập huấn đối với cán bộ cơ sở.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kiện toàn, củng cố lực lượng tại chỗ làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ tại khu dân cư, cơ sở.
Đáp ứng phương châm bốn tại chỗ, bảo đảm thực chất, hiệu quả.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay như thường lệ.
Sẽ là thông tin về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết.
Chỉ trong vòng 2 ngày, từ ngày 26 đến ngày 27 tháng 10.
Bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài đã tiếp nhận gần 1.000 lao động từ Campuchia về nước.
Đa số các trường hợp này là lao động bất hợp pháp tại Campuchia.
Theo đó, trong ngày 26 tháng 10, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Tiếp nhận gần 500 trường hợp là lao động người Việt Nam xuất cảnh sang Campuchia.
Làm việc tại nhiều nơi, trong đó có các tụ điểm cờ bạc trá hình.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng tại đây tiếp nhận thêm gần 400 trường hợp.
Và dự kiến trong hôm nay sẽ tiếp nhận thêm một số trường hợp từ phía Campuchia.
Để đảm bảo phục vụ tốt công tác tiếp nhận.
Ủy ban nhân dân huyện Bến Cầu đã huy động nhiều lực lượng.
Trong đó có công an, quân đội và các đơn vị chức năng.
Để tổ chức tiếp nhận cũng như đảm bảo chỗ ăn nghỉ cho số lao động trên.
Qua rà soát về nhân thân và lai lịch.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một trường hợp là đối tượng bị công an Việt Nam truy nã.
Hai trường hợp là nạn nhân của các tổ chức buôn người.
Được biết gần 1.000 trường hợp được tiếp nhận trong 2 ngày qua.
Đa số là các lao động bất hợp pháp.
Bị lực lượng chức năng Campuchia truy quét và bàn giao cho Việt Nam.
Sau nhiều ngày nghị án, chiều ngày 27 tháng 10.
Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên trả hồ sơ.
Đề nghị điều tra bổ sung vụ án 5 bị cáo hủy hoại rừng.
Thiếu trách nhiệm quản lý rừng ở núi Thị Vải.
Liên quan đến 4 người từng là cán bộ kiểm lâm bảo vệ rừng.
Theo cáo trạng năm 2019, Trần Quang Minh, 48 tuổi.
Đã thuê người phá gần 18 m hai đất rừng phòng hộ đầu nguồn.
Gây thiệt hại 170 triệu đồng.
Cơ quan chức năng sau đó điều tra truy tố đối với bốn cán bộ.
Gồm Trần Xuân Hướng, trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Tóc Tiên.
Và viên chức Tạ Thanh Tùng, Lê Văn Sinh.
Trưởng trạm kiểm lâm núi Dinh Thị Vải.
Và Nguyễn Kim Bình, kiểm lâm viên.
Tại phiên tòa, nhiều luật sư cho rằng vụ án còn nhiều điểm chưa sáng tỏ.
Có dấu hiệu bỏ lọt chứng cứ.
Cụ thể là ranh mốc giới rừng theo quyết định 2670 2002.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang trồng lấn lên đất của dân.
Trong đó có phần đất của ông Hai và Minh.
Ngoài ra, phần đất mà Minh bị cáo buộc là hủy hoại rừng.
Là đất trồng cây ăn trái của ông Hai khai hoang khoảng 8 hectare.
từ năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Trong đó 5 hectare được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Do đó cần phải làm rõ.
Sau khi nghị án, Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ nhận thấy.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã cung cấp thêm hồ sơ chứng cứ.
Là có cơ sở và cần phải điều tra bổ sung.
Làm rõ trách nhiệm của những người liên quan, nhân chứng.
Xác định cụ thể ranh mốc đất.
Nên đã đề nghị trả hồ sơ điều tra bổ sung.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Công an huyện Châu Thành.
Vừa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam thêm hai bị can.
Hai bị can bị khởi tố bắt tạm giam.
Gồm Trần Lập Nghĩa, sinh năm 1975.
Ngụ phường 3 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Và Kim Thị Huỳnh Duy là nhân viên trung tâm.
Sinh năm 1999, ngụ huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Bị can Trần Lập Nghĩa đã được xác định là đồng phạm.
Trong vụ án nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6602D.
Trung tâm tư nhân.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Đức Khôi.
Địa chỉ số 123 quốc lộ 80.
Ấp An Thành, xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, công an huyện Châu Thành phối hợp các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh bắt quả tang bốn đối tượng.
Tại trung tâm này đang có hành vi nhận tiền hối lộ.
Của các tài xế để bỏ qua lỗi các xe ô tô.
Đến kiểm định không đạt.
Và cấp giấy đăng kiểm đạt với số tiền là 900 đồng.
Đến nay, công an huyện Châu Thành.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Cho biết vừa bắt giữ Hứa Thanh Quý.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Vì có hành vi lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản khi thuê xe ô tô tự lái.
Rồi đem đi cầm cố.
Ngày 13 tháng 10.
Hứa Thanh Quý đến một công ty cho thuê xe tự lái.
Trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Để thuê một chiếc ô tô.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày.
Hứa Thanh Quý đem chiếc ô tô này.
Cầm cho một người khác ngụ huyện Châu Thành tỉnh Sóc Trăng.
Với số tiền 130 triệu đồng.
Sau đó Hứa Thanh Quý dùng số tiền này.
Tham gia đánh bạc trên mạng.
Cửa hàng cho thuê ô tô sau nhiều ngày liên hệ với Quý không được.
Để trình báo lên cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Hứa Thanh Quý thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
thưa quý vị ngày hai mươi bảy tháng mười
Công an tp Hcm phối hợp với.
Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức thông tin.
Về diễn tập xử lý tình huống an ninh trật tự.
cấp thành phố năm hai nghìn hai mươi hai
Cuộc diễn tập sẽ diễn ra chính thức.
Vào sáng ngày 30 tháng 10.
Tại khu vực đường Mai Chí Thọ, thành phố Thủ Đức.
Tại buổi họp báo.
công an thành phố hồ chí minh cho biết
Nội dung chính của diễn tập là.
Ứng phó với các tình huống gây rối an ninh trật tự.
Tấn công trên không gian mạng, cứu hộ cứu nạn.
Xử lý chất độc hóa học.
Cuộc diễn tập nhằm kiểm tra khả năng ứng phó.
Của các lực lượng chức năng, sự phối hợp.
Của các lực lượng, cơ quan, chính quyền địa phương.
Trong xử lý tình huống.
Điểm mới của diễn tập chính là đưa vào.
Các nội dung về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đây là đợt diễn tập thường xuyên diễn ra hàng năm.
Của thành phố để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Giữ gìn an ninh trật tự địa bàn.
Tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Theo ban tổ chức, một số tuyến đường xung quanh khu vực diễn tập.
Sẽ hạn chế lưu thông trong thời gian diễn ra diễn tập.
Người dân cần nắm vững thông tin giao thông.
Để sắp xếp công việc sinh hoạt phù hợp.
Thực hiện kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Quân quốc Campuchia.
Sáng nay ngày 27 tháng 10.
Đại diện ban giám hiệu trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Và đoàn học viên là cán bộ.
Thuộc Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đã có chuyến tham quan kiến tập thực tế.
Tại công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Trong đợt này có 80 học viên là cán bộ.
Thuộc Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Đến tham quan, kiến tập thực tế.
Tại công an huyện Định Quán.
Tại đây, các học viên được nghe lãnh đạo công an huyện Định Quán.
Thông báo về tình hình kinh tế, chính trị, an ninh quốc phòng.
của huyện trong chín tháng đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Và đặc biệt nghe thông báo về kết quả.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại huyện Định Quán trong thời gian qua.
Để các học viên có điều kiện giao lưu.
Trao đổi về kinh nghiệm với lực lượng công an huyện.
Được biết, 80 học viên là cán bộ.
Thuộc Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Tham gia học tập tại trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Là những lãnh đạo cấp thành phố, quận quyện.
Được bồi dưỡng hai chuyên đề.
Về sử dụng phương tiện giao thông trong trấn áp tội phạm.
Và chuyên đề điều tra xét hỏi hình sự.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa giao cho Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xem xét đề xuất thu phí.
Sử dụng tạm thời lòng đường để đổ ô tô.
Có thu phí trên địa bàn thành phố.
Bằng tài khoản thu phí không dừng etc.
Thay cho phần mềm thu.
Phí đổ xe lòng đường đang dùng.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên dịch vụ công ích thanh niên xung phong.
Đơn vị thu phí đổ ô tô dưới lòng đường.
Đã có đề xuất gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về việc cho phép thay đổi hệ thống thu phí.
MyParking đang dùng sang hình thức.
Thu phí bằng tài khoản etc.
Kể từ ngày 1 tháng 12, lý do được đơn vị này đưa ra.
Là do phần mềm hiện tại hay bị lỗi định vị.
Không tìm thấy bãi đổ.
Đăng ký tài khoản mới không nhận được mã OTP.
Việc cài đặt qua app đã xảy ra nhiều lỗi.
Thao tác mất nhiều thời gian.
Thanh toán phí có khi mất 20 đến 30 phút vẫn chưa được.
Trong khi đó, trang thiết bị hỗ trợ công tác thu phí.
Phụ thuộc vào điện thoại cá nhân của nhân viên thu phí.
Và ứng dụng về quy trình thao tác của nhân viên.
Khi có phương tiện vào đổ còn rườm rà.
Qua nhiều bước khi thực hiện.
Trong khi hệ thống ETC đã được phủ khắp 80.
Trên cả nước và 90% tại tp hcm.
Cũng theo công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên dịch vụ công ích thanh niên xung phong.
Nếu chuyển qua thu phí bằng etc.
Tỷ lệ doanh thu có thể tăng từ 30.
Đồng thời giảm 50% nhân công.
Và 40% chi phí thuê phần mềm MyParking.
Hiện nay thành phố Hồ Chí Minh đang vào những tháng cuối mùa mưa.
Theo thông lệ, số ca sốt xuất huyết sẽ giảm dần.
Từ thời điểm này cho đến cuối năm.
Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm dễ gây chủ quan.
Vì người dân cho rằng hết mưa sẽ không còn sốt xuất huyết.
Các bác sĩ cảnh báo.
Với tình hình như hiện nay.
Bệnh sốt xuất huyết sẽ còn kéo dài.
Cho đến cuối tháng 1 năm 2000.
Và đây là thời điểm sẽ dễ xuất hiện.
Những ca nặng tử vong do sự chủ quan của người dân.
Theo thống kê tại khoa sốt xuất huyết.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Trung bình mỗi ngày khoảng 100 đến 120 trẻ sốt xuất huyết.
Điều trị nội trú.
Trong đó có nhiều ca nhập viện.
Trong tình trạng diễn biến nặng.
Hiện tại phòng cấp cứu khoa sốt xuất huyết.
Đang có gần 10 trẻ sốc sốt xuất huyết.
Suy các cơ quan, cô đặc máu.
đáng lưu ý trong dịch bệnh sốt sốt khuyết năm hai nghìn mười hai
Đó là số lượng ca mắc tăng rất là cao.
So với những năm trước đây.
Vì đây cũng là đúng là.
Năm của chu kỳ dịch bệnh sốt xuất huyết.
Cứ mỗi 3 đến 4 năm một lần.
Cái thứ hai là.
Cái tuýp virus Delta.
Là chiếm có khuynh hướng là đa số.
Cho nên chi số ca nặng do tuýp virus đang.
Hai gây ra bệnh sốt huyết cũng tăng.
Gây ra những trường hợp nặng rất là nhiều.
Gây ra bệnh cảnh sốc.
Xuất huyết nặng và suy các cơ quan.
Bên cạnh đó là số lượng bệnh nhân người lớn cũng tăng rất là cao.
Và bệnh nhân người lớn.
Có nhiều biến chứng nặng như là sốc.
Xuất huyết nặng hoặc là suy các cơ quan.
Và số lượng bệnh nhân tử vong ở người lớn cũng cao hơn so với trẻ em.
Bé sốt khoảng 2 ngày.
Đi khám.
Bác sĩ thử máu.
Thì nói là bé bị sốt xuất huyết.
Trong đi khám.
Không phải bệnh viện này.
Bệnh viện Tân Bình á.
Đem giấy xét nghiệm Tân Bình.
Bữa đó nó mệt quá.
Nên cấp cứu.
Bé nằm đây từ.
khuya thứ bảy
Nghĩ chắc là nó đi học thêm.
Chứ ở nhà thì không có.
Nó đi học thêm.
Với lại ở trường.
Bé đi học tiếp hai ba chỗ.
Cho nên giờ cũng không biết.
Lây là chỗ nào.
Thành phố Hồ Chí Minh đang vào thời điểm.
Cuối mùa mưa.
Theo thông lệ.
Đây là lúc số ca sốt xuất huyết sẽ giảm dần.
Tương ứng với số ca nặng cũng giảm.
Tuy nhiên, theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 75% số trường hợp tử vong do sốt xuất huyết là người lớn.
Có những trường hợp đến bệnh viện trễ.
Khiến gia tăng nguy cơ tử vong.
Do không được can thiệp điều trị kịp thời.
Cho đến nay đã có 29 trường hợp tử vong.
Do sốt xuất huyết khá cao so với các năm.
Đúng là một phần người dân cũng chủ quan.
Cho rằng đã gần cuối mùa mưa rồi.
Cho nên chi số lượng bệnh nhân sốt huyết.
Bắt đầu sẽ giảm.
Tuy nhiên thật sự thì dịch bệnh sốt xuất huyết.
Xảy ra bắt đầu thường từ mùa mưa.
Cho tới cao điểm là.
những tháng chín mười mười một
Và bắt đầu sau đó nó giảm dần.
Và kéo sang tới đầu năm sau.
Khi đó nó mới giảm hẳn.
Bên cạnh đó thì.
Người dân cũng còn chủ quan.
Lơ là trong vấn đề đi khám bệnh.
Hoặc là tự điều trị ở nhà.
Cho nên chi có thể nhập viện trong tình trạng rất là nặng.
Muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết.
Thường có khuynh hướng hoạt động về ban ngày.
Và lúc đầu giờ chiều.
Là những cái thời gian mà muỗi vằn hoạt động nhiều nhất.
Mà chúng ta lại thường hay có thói quen là.
Ban đêm chúng ta mới ngủ nằm màn.
Thì như vậy cũng không phòng tránh được muỗi vằn.
Đốt người bệnh và truyền bệnh sốt xuất huyết.
Theo thống kê mới nhất của HCDC.
Trong tuần vừa qua.
Toàn thành phố ghi nhận 113 ổ dịch sốt xuất huyết mới phát sinh.
Ở 76 phường xã.
Thuộc 18 trên 22 quận quyện thành phố Thủ Đức.
Để đối phó với dịch sốt xuất huyết.
Hiện nay, bên cạnh việc phân tầng điều trị.
Ngành y tế thành phố cũng kêu gọi người dân.
Không nên chủ quan trước các dấu hiệu trở nặng.
Của sốt xuất huyết như.
Sốt cao 39 40 độ C, đột ngột, đau cơ xương khớp.
Phát ban nổi hạch.
Cần đi khám bệnh để được chẩn đoán.
Và hướng dẫn chăm sóc điều trị phù hợp.